Thưa quý vị, hiện nay nhiều tỉnh thành miền Trung đang xuất hiện mưa dồn dập trong những ngày trở lại đây.
Tại Quảng Nam, mưa lớn liên tục từ đêm ngày hôm qua 22 tháng 10 cho đến sáng ngày hôm nay đã gây ngập lụt tại nhiều nơi.
Tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn nước tràn qua một số khu vực.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã cắt cử lực lượng để hướng dẫn điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông.
Tại km 988 quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Phú Ninh, khu vực ngã ba xuống khu công nghiệp Tam Thăng.
Lưu lượng nước từ các sông thượng nguồn đổ về cùng với mưa lớn đã khiến nước tràn qua quốc lộ, có điểm ngập sâu gần 1 mét.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí hai tổ công tác gồm 10 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng tiếp cận điều tiết hướng dẫn phân luồng giao thông để các phương tiện đi lại an toàn.
Ngoài ra cũng huy động một xe tải nâng chở phương tiện xe máy qua điểm ngập sâu.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã cử cán bộ chiến sĩ khảo sát toàn tuyến.
Kịp thời điều tiết hướng dẫn giao thông an toàn cho người, phương tiện di chuyển trên các tuyến giao thông.